Theo đó, Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan, địa phương quán triệt phương châm của năm 2019, kỷ cương liêm chính hành động, sáng tạo, bứt phá, hiệu quả.
Tiếp tục đổi mới cơ chế quản lý điều hành bằng những việc làm cụ thể ngay từ sau Tết, phấn đấu hoàn thành vượt mức phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Các bộ, cơ quan, địa phương tập trung xử lý, giải quyết công việc ngay ngày làm việc đầu tiên.
Sau Tết, không để chậm trễ, nhất là những công việc tồn đọng từ trước Tết, tạo thuận lợi cho hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Thực hiện nghiêm kỷ luật, kỷ cương, tuyệt đối không sử dụng xe công để đi lễ hội, không đi lễ hội trong giờ hành chính.
Nhằm tăng cường kỷ luật, kỷ cương hành chính và tạo sự chuyển biến trong thực thi công vụ.
Ngay sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, Thành ủy Đà Nẵng đã có chỉ đạo tập trung triển khai nhiệm vụ công tác ngay sau kỳ nghỉ Tết.
Theo đó, Thành ủy Đà Nẵng quán triệt các cơ quan, đơn vị, sở ngành thực hiện nghiêm thời gian nghỉ Tết.
Có kế hoạch phân công, bố trí cán bộ công chức, viên chức trực, xử lý, giải quyết kịp thời mọi công việc trong thời gian nghỉ Tết.
Đồng thời thực hiện báo cáo nhanh tình hình trước, trong và sau Tết của cơ quan, địa phương, đơn vị cho Ban Thường vụ Thành ủy.
Ngay sau kỳ nghỉ Tết, cán bộ công chức viên chức thực hiện nghiêm túc kỷ cương hành chính, giờ giấc làm việc.
Khẩn trương tổ chức thực hiện công việc, đẩy mạnh thực hiện nhiệm vụ ngay từ đầu năm, không chậm trễ.
Ảnh hưởng đến việc thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ năm của thành phố, thực hiện tiếp công dân, doanh nghiệp, tổ chức đến làm việc, bảo đảm giải quyết thủ tục hành chính.
Mặc dù vẫn còn trong thời điểm nghỉ Tết Nguyên đán, nhưng những ngày đầu năm mới Kỷ Hợi, thị trường hàng tiêu dùng đã khá nhộn nhịp.
Nhất là các mặt hàng nhu yếu phẩm phục vụ cho nhu cầu hàng ngày.
Theo khảo sát, giá các mặt hàng tiêu dùng bình ổn, thậm chí không tăng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân. Mặc dù hôm nay mới mùng 5 Tết, nhưng tại siêu thị Hapromax đã có khá đông người dân đến đây để mua các mặt hàng nhu yếu phẩm dùng hàng ngày.
Như rau xanh, gạo và một số đồ hải sản đông lạnh khác.
Giá cả ở đây rất ổn định và bình ổn giá, ví dụ như các cái giỏ quà nội trợ của các phụ nữ nội trợ như tôi.
Thì đi thì thấy giá cả rất là phải chăng.
bây giờ nếu mà nói là mong muốn có những mặt hàng như thế nào
Thì mình mong muốn là tất cả những cái sản phẩm thực phẩm hữu dụng hàng ngày, tiêu dùng hàng ngày cho bà con thì là đều được đảm bảo an toàn chất lượng.
Bởi vì là bây giờ cái vấn đề an toàn thực phẩm là đang là vấn đề là rất là nóng bỏng, ai cũng quan tâm.
Theo đánh giá của người tiêu dùng, thị trường giá cả các mặt hàng đầu năm không tăng, chất lượng ổn định, mẫu mã phong phú.
Trong năm nay, giá cả được dự đoán sẽ không tăng.
Cao nhằm mang đến cho người tiêu dùng những sản phẩm tốt nhất.
Ngay từ đầu năm, một số công ty doanh nghiệp lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có những bước chuẩn bị trước cho thị trường năm nay.
Chúng tôi có kế hoạch là sắp tới là mở rộng thứ nhất là mặt hàng gạo.
Sẽ tiếp tục mở ra nhiều mặt hàng, cả những mặt hàng đặc sản của gạo không những vùng miền của Việt Nam mình.
Tổng công ty cũng rất quan tâm cái rau củ quả và truy xuất nguồn gốc.
Thì chúng tôi cũng hợp tác, cũng liên kết với cả những cái.
Doanh nghiệp sản xuất rau an toàn thực phẩm với công nghệ cao.
Vừa rồi thì chúng tôi cũng tham gia rất nhiều chương trình liên kết của Bộ Nông nghiệp.
Và cũng được các tỉnh giới thiệu những doanh nghiệp.
Có những cái doanh nghiệp mà kinh doanh về nông nghiệp.
Họ đã đưa vào những sản phẩm sạch và có truy xuất nguồn gốc vào các hệ thống siêu thị lớn của Việt Nam.
Thì Hapro cũng quan tâm đến những sản phẩm này và sắp tới chúng tôi sẽ đưa những sản phẩm này vào hệ thống của Hapro.
Trong những năm gần đây.
Người dân đã không còn thói quen dự trữ các nhu yếu phẩm trong ngày Tết.
Bởi thị trường hàng tiêu dùng những năm gần đây rất bình ổn, giá cả không tăng cao như các năm trước.
Với sự chuẩn bị đón đầu ngay từ đầu năm của các công ty, doanh nghiệp lớn.
Năm 2019 được cho là một năm hứa hẹn sẽ có nhiều sản phẩm hàng hóa tốt nhất cho người dân với giá cả hợp lý.
Theo Sở Y tế thành phố Hải Phòng, trong những ngày Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Trên địa bàn thành phố không xảy ra dịch bệnh nguy hiểm.
Và không có tử vong do tai nạn giao thông.
Các bệnh viện tổ chức tốt việc thường trực cấp cứu và khám chữa bệnh trong những ngày nghỉ Tết.
Trong các ngày từ mùng 3 đến mùng 7 tháng 2, tức 30, mùng 1, mùng 2, mùng 3 Tết Kỷ Hợi.
Tại các bệnh viện có từ 2.338 đến gần 3.000 bệnh nhân điều trị nội trú.
Trong đó mỗi ngày có khoảng trên dưới 1 trường hợp đến khám cấp cứu tai nạn.
Riêng tai nạn giao thông ngày 29 Tết có 49 trường hợp, ngày 30 Tết có 69 trường hợp, ngày.
Tết có 53 trường hợp, ngày mùng 2 Tết có 99 trường hợp, ngày mùng 3 Tết có 87 trường hợp.
Phần lớn các ca cấp cứu tai nạn giao thông đều ở mức độ nhẹ.
Tai nạn do pháo nổ xảy ra 3 trường hợp đều vào ngày mùng 3 Tết.
Tai nạn do đánh nhau có 61 trường hợp, 2 ca cấp cứu do nổ bình ga mini.
Người Cao Lan. Ngoài ra, những nét độc đáo trong ẩm thực với hương vị của bánh đa kê.
Chè kho và các món ăn nổi tiếng nơi đây cũng là một điểm nhấn thú vị.
Chúng ta biết là Bắc Giang là một tỉnh cũng tương đối gần với thủ đô.
Nhưng mà đấy là một tỉnh gần nhưng lại có rất là đa dạng.
Các dân tộc khác nhau cùng sinh sống, có người Nùng, người Sán Dìu.
Người Cao Lan, người Kinh, vân vân.
Thì mỗi năm thì Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam sẽ lựa chọn một tỉnh nào đó.
Để phổ biến các giá trị văn hóa của tỉnh đó để giúp cho thế giới.
Giúp cho Việt Nam biết hơn về một cái địa phương.
Đây là một cái cách để chúng tôi gìn giữ, bảo tồn và phát huy các cái giá trị văn hóa.
Đậm đà bản sắc dân tộc Việt Nam đối với công chúng cả nước.
Bên cạnh các hoạt động trình diễn giới thiệu văn hóa Bắc Giang.
Còn có các hoạt động mang đậm sắc thái Tết cổ truyền như xin chữ đầu năm mới.
Và tìm hiểu ý nghĩa phong tục của dân tộc.
Người yêu tranh Tết dân gian được giao lưu với nghệ nhân in tranh Đông Hồ.
Và tự tay in những bức tranh mình yêu thích.
Bằng cách nặn tò he hay tô vẽ tranh.
Ngoài ra công chúng có dịp trải nghiệm nhiều trò chơi dân gian độc đáo.
Hiện tại thì mình cũng cảm thấy rất là vui bởi vì đầu xuân năm mới mà.
Thì cũng có rất là nhiều những cái điều mà mình mong muốn.
Tại Việt Nam của chúng ta thì có 54 dân tộc anh em.
Nên là có rất là nhiều những cái nét đặc sắc văn hóa truyền thống khác nhau.
Nên là mình nghĩ là đây là một cái cơ hội tốt để tôi có thể giao lưu.
Và có thể học.
Hỏi thêm những cái kiến thức về văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Ngay trong ngày khai mạc, Vui xuân Kỷ Hợi 2019, sắc thái văn hóa Bắc Giang.
Đã thu hút hàng nghìn lượt du khách tham gia vào các hoạt động trải nghiệm.
Trong ánh nắng chan hòa, tạo nên một không gian xuân giàu văn hóa cho thủ đô Hà Nội.
Chiều ngày 8 tháng 2, tức ngày 4 Tết Kỷ Hợi 2019.
Ủy ban nhân dân thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Đã tổ chức hội đua thuyền trên sông Lô xuân Kỷ.

Đây là hoạt động lễ hội được thành phố Tuyên Quang tổ chức hàng năm.
Vào dịp đầu xuân, thu hút hàng vạn người dân và du khách.
Tham gia hội đua thuyền trên sông Lô Xuân Kỷ Hợi 2019.
Có 13 đơn vị xã phường trên địa bàn thành phố.
Với gần 400 vận động viên, mỗi đội đua phải trải qua một vòng đua trên sông Lô.
Với độ dài 5 km.
Hội đua thuyền trên sông Lô là lễ hội sông nước độc đáo của nhân dân thành phố Tuyên Quang.
Được lưu truyền từ xa xưa, thể hiện sự mạnh mẽ, tinh thần thượng võ.
Và khát khao chinh phục sông nước của người dân thành phố Tuyên Quang.
Tạo nên bản sắc văn hóa của vùng đất và con người xứ Tuyên.
Ngày 8 tháng 2, tức ngày 4 Tết Kỷ Hợi, hàng nghìn người dân và du khách thập phương.
Tăng ni Phật tử đã tham dự lễ hội khai chùa Tiên.
Tại xã Phú Lão, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Lễ hội Chùa Tiên mang tính truyền thống lịch sử lâu đời.
Là nét văn hóa không thể thiếu trong đời.
Đi vào tiềm thức của người dân địa phương và du khách trong nước và quốc tế.
Du khách đến với Chùa Tiên không chỉ để tham quan, vãn cảnh.
Tìm hiểu những nét đẹp văn hóa của người Mường Cổ.
Mà còn là dịp để người dân lễ Phật cầu may, ôn lại những nét đẹp truyền thống.
Của dân tộc Việt Nam, tưởng nhớ những bậc tiền nhân đã có công khai phá.
Và tạo dựng nên những vùng đất màu mỡ chủ phú qua các thời kỳ.
Theo cái quy hoạch phát triển du lịch tỉnh Hòa Bình đến năm 2020.
Tầm nhìn 2030 thì xác định.
Khu du lịch Chùa Tiên là một trong những cái điểm du lịch sinh thái gắn với tâm linh.
Sẽ được đầu tư để tiếp tục phát triển những cái sản phẩm du lịch gắn kết.
Và tạo thêm những cái điểm đến cho du khách.
Đặc biệt là vừa rồi thì ở đây tại khu vực này cũng đã thu hút nhà đầu tư.
Đến sắp tới hiện nay đã khởi công tuyến cáp treo nối Chùa Hương.
Sang Chùa Tiên.
Trước đó, ban tổ chức Hội Chùa Tiên đã phân công các tiểu ban phụ trách từng công việc cụ thể.
Vấn đề bảo đảm vệ sinh môi trường được quan tâm, bố trí lực lượng bảo đảm an ninh trật tự.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông, bố trí bãi trông, giữ phương tiện giao thông.
Có phương án phòng chống cháy nổ, ngăn chặn không để xảy ra các hoạt động mê tín dị đoan, cờ bạc.
Ngoài ra, các cửa hàng bán đồ lưu niệm, cửa hàng ăn uống phải ký cam kết.
Với ban quản lý bán đúng giá, không để xảy ra tình trạng chặt chém du khách.
Ngày 8 tháng 2 tại thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai, vùng đất Tây Sơn Thượng đã tổ chức lễ kỷ niệm.
Mươi năm chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa và 248 năm khởi nghĩa Tây Sơn.
Đây là vùng đất mà hơn 2 thế kỷ trước, ba anh em nhà Tây Sơn đã dấy binh khởi nghĩa.
Lập nên triều đại hiển hách trong lịch sử dân tộc.
Đồng thời buổi lễ cũng tái hiện lại những hoạt động phong phú.
Thể hiện mối đoàn kết của dân cư.
Trong vùng đất này từ nhiều thế kỷ trước.
Tại lễ kỷ niệm, quân và dân các dân tộc thị xã An Khê và các huyện lân cận.
Đã kính cẩn dâng hương đặt hoa tưởng niệm ba anh em nhà Tây Sơn tại di tích An Khê Trường.
Một trong những di tích trong quần thể di tích Tây Sơn Thượng Đạo tại Gia Lai.
Đây xưa kia vốn là nơi giao dịch, liên lạc, hội họp của nghĩa quân Tây Sơn.
Trong buổi đầu hội binh khởi nghĩa.
Chính nơi đây cũng là nơi tổ chức hội cầu huê người Việt vùng đất An Khê.
Với nét văn hóa riêng có, đặc sắc của An Khê nói riêng và Gia Lai nói chung.
Chính cái nơi này, cái lễ hội cầu Huê này là cái lễ hội mà đầu tiên những cái người Việt đầu tiên.
Lên khai phá cái vùng đất này, tổ chức trong cái dịp lễ Quý Xuân vào mùng 10 tháng 2 âm lịch hàng năm.
Để bà con đến đây giao lưu, cầu huê lợi, cầu mùa màng, cầu cho một năm thịnh vượng.
Hàng năm, cứ vào dịp này.
Sau nghi lễ tế xuân, người An Khê sẽ có 3 ngày vui hội với các trò chơi dân gian và hát hội một đêm 2 ngày.
Người dân dành một không gian đặc biệt để họp chợ tại gò chợ ở phía tây An Khê Trường.
Cả người Kinh lẫn người Ba Na và các dân tộc thiểu số khác trong vùng Tây Sơn Thượng.
Cùng mang hàng hóa ra đây để trao đổi, mua bán, giao lưu văn hóa.
Từ đó thắt chặt hơn nữa mối đại đoàn kết các dân tộc.
Qua 3 năm phục dựng thì có thể nói năm nay là đã dần.
Đưa cái lễ hội này về nguyên bản nhất tại cái vùng Tây Sơn Thượng, là cái nơi mà là cái nôi của cái lễ hội hội hát cầu Huê hàng năm.
Với mục đích đó là cầu mong cho mưa thuận gió hòa, cầu cho quốc thái dân an của người Việt xưa tại vùng đất này.
Và chúng tôi mong muốn rằng đây là một cái góp phần vào cái đời sống tinh thần.
Lễ hội hát cầu Huê đã trở thành nét sinh hoạt văn hóa độc đáo.
Của các cư dân lâu đời nơi vùng đất Tây Sơn Thượng.
Ghi dấu mối đoàn kết lâu đời của các dân tộc trên giải đất hình chữ S.
Đặc biệt hơn, giờ đây, lễ hội hát cầu Huê đã được phục dựng và trở thành một hoạt động không thể thiếu.
Trong những ngày đầu năm mới của người dân ở các huyện thị phía đông tỉnh Gia Lai.
Thưa quý vị, hát then đã trở thành một món ăn tinh thần không thể thiếu.
Là linh hồn trong đời sống văn hóa của đồng bào Tây Nùng ở Bắc Cạn.
Điệu then và tiếng đàn tính chính là bản sắc độc đáo khi xuân về.
Là sức mạnh gắn kết cộng đồng khi vang lên trong những lễ hội, những buổi tiếp khách.
Mỗi độ xuân về, bà con ở nhiều nơi lại quây quần bên nhau, tổ chức giao lưu văn nghệ, thể thao.
Trong đó không thể thiếu cây đàn tính và những làn điệu hát then.
Trong khi điệu then là những giai điệu mênh mang, chất chứa nỗi lòng.
Thì tiếng tính lại là linh hồn của bản hợp ca, rất đặc trưng, cất lên vang vọng giữa bản làng.

hát thên và tiếng đàn tính chính là bản hợp ca rất đặc trưng kết lên vang vọng giữa bản làng
trong đó không thể thiếu cây đàn tính chính là bản hợp ca rất đặc trưng kết lên vang vọng giữa bản làng
hát thên và tiếng đàn tính chính là bản hợp ca rất đặc trưng kết lên vang vọng giữa bản làng
Trong tâm thức của người Việt, người có tuổi thọ và gia đình có người cao tuổi là có được cái phúc lớn.
Có phúc nên mới được sống lâu, mới có con cháu đề huề. Mừng thọ cũng chính là mừng cái phúc ấy.
Chúng tôi thì cũng xin cảm ơn tấm lòng của quý ban cấp trên đã làm cho chúng tôi rất là vui sung sướng trong việc mừng thọ khánh thọ 8.
Theo thông tin từ Hội Người Cao tuổi tỉnh Hà Tĩnh, các địa phương trên địa bàn sẽ tổ chức chúc thọ, mừng thọ cho 23.332 cụ ông, cụ bà.
Việc mừng thọ được các xã, phường và gia đình tổ chức bắt đầu từ mùng 2 và kéo dài đến mùng 6 Tết.
Tại đây, các cụ được lãnh đạo chính quyền địa phương, hội người cao tuổi, được bà con lối xóm đến chúc mừng, chia vui, tặng quà lưu niệm.

hay tìm hiểu kỹ về kích thước đặc điểm của các loại tiền trên thế giới tránh mua phải hàng giả
những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự sáng của truyền hình nhân dân